ASEAN. ASEAN sẵn sàng tăng cường hơn nữa hợp tác kinh tế và thương mại với Trung Quốc, thường xuyên tiến hành các hoạt động giao lưu nhân dân giữa hai bên, cùng nhau bảo vệ hệ thống thương mại đa phương dựa trên các quy tắc, ủng hộ việc sớm ký kết RCEP, qua đó mang lại nhiều lợi ích hơn cho người dân ở Trung Quốc và các nước ASEAN, đóng góp vào sự thịnh vượng và ổn định trong khu vực và trên thế giới.

Nguyên nhân được cho là nhờ sự gia tăng nhu cầu trong nước và hoạt động xuất khẩu trong khi lạm phát ổn định.
Cũng theo báo cáo, nhu cầu bên ngoài cải thiện đã cho phép khu vực ASEAN Cộng 3 xây dựng các tấm đệm, ví dụ như tỷ giá hối đoái linh hoạt để chống lại những cú sốc tiềm ẩn bên ngoài.
Nhằm tăng cường khả năng phục hồi, báo cáo khuyến nghị các nhà hoạch định chính sách tiếp tục xây dựng không gian chính sách, đặc biệt là chính sách tiền tệ, để ứng phó kịp thời trước việc các điều kiện tài chính toàn cầu bị thắt chặt.
Thưa quý vị, kinh tế phát triển dẫn đến nhu cầu sử dụng các mặt hàng nông sản cao cấp, an toàn cho sức khỏe, thân thiện với môi trường ngày càng cao và trở thành xu hướng tất yếu.
Nông nghiệp hữu cơ cho phép tạo ra những sản phẩm đáp ứng các yêu cầu đó.
Nhận thức được xu hướng phát triển sản xuất nông nghiệp hữu cơ trên thế giới cũng như trong khu vực châu Á, các nước ASEAN đang nỗ lực tập trung phát triển các tiêu chuẩn của khối về nông nghiệp hữu cơ.
Sự phát triển này sẽ là một cột mốc quan trọng, tạo điều kiện thuận lợi cho thương mại nông nghiệp hữu cơ của ASEAN vươn ra thị trường quốc tế.
Khối ASEAN là một trong những nơi sản xuất nông nghiệp cao nhất thế giới và nông nghiệp hữu cơ đang là lựa chọn hàng đầu cho nền nông nghiệp của các nước trong khu vực.
Đi đầu trong xu hướng này tại Đông Nam Á phải kể đến Thái Lan.
Thái Lan đang triển khai chiến lược đặc biệt hướng tới mục tiêu trở thành trung tâm nông sản hữu cơ không chỉ của ASEAN mà cả thế giới.
Thế giới hiện nay rất quan tâm đến môi trường và coi vấn đề sức khỏe là quan trọng nhất.
Vì vậy, chuyển dịch sang sử dụng sản phẩm sạch, không độc hại là lựa chọn hàng đầu.
Xu hướng này sẽ ngày càng phổ biến trong tương lai.
Chính phủ Thái Lan vừa công bố chương trình chuyển đổi.
Quy mô lớn mang tính cách mạng trong nông nghiệp nhằm biến nước này thành siêu cường lương thực trên thế giới trong vài thập niên tới.
Trong đó, chính phủ Thái Lan đưa ra một loạt các biện pháp nhằm giúp chuyển đổi không chỉ ở khâu gieo trồng, thu hoạch, chế biến mà cả tiếp thị, sáng kiến kỹ thuật nhằm gia tăng sản xuất, thúc đẩy an ninh lương thực và xuất khẩu nông sản sạch hữu cơ.
Bên cạnh đó, chính phủ Thái Lan đang có kế hoạch chủ động thuyết phục các nước láng giềng ASEAN tận dụng giai đoạn nhu cầu đối với các sản phẩm hữu cơ trên toàn cầu tăng mạnh.
Bộ Thương mại Thái Lan cho biết Thái Lan sẽ thúc đẩy kế hoạch thu hút các nước ASEAN trở thành một phần trong nỗ lực hợp tác xúc tiến thương mại các sản phẩm hữu cơ từ khu vực này thông qua sớm thành lập Liên đoàn Nông nghiệp Hữu cơ ASEAN.
Cuộc họp đầu tiên của Liên đoàn Nông nghiệp Hữu cơ ASEAN sẽ sớm được tổ chức.
Để vạch ra các kế hoạch và hoạt động có thể giúp tăng doanh số bán thực phẩm hữu cơ và các sản phẩm hữu cơ khác từ ASEAN, cũng như xác định các kế hoạch xúc tiến thương mại.
Nỗ lực này nhằm tận dụng khuynh hướng quan tâm tới sức khỏe đang ngày càng tăng tại các nước tiêu dùng lớn trên thế giới như châu Âu và Mỹ, nơi người tiêu dùng sẵn sàng trả giá cao hơn cho các sản phẩm hữu cơ chất lượng cao.
Theo dữ liệu của Bộ Thương mại Thái Lan, thị trường các sản phẩm hữu cơ của Thái Lan hiện nay ở mức 4 tỷ bạt với 25% doanh thu đến từ các hoạt động xuất khẩu.
Có tốc độ tăng trưởng 10% một năm, với mục tiêu thúc đẩy sản xuất hữu cơ, chính phủ Thái Lan chủ yếu tập trung vào gạo hữu cơ đã phân bổ thêm 160.000 hecta đất sử dụng cho sản xuất gạo hữu cơ.
Kỳ vọng nguồn cung gạo hữu cơ Thái Lan sẽ tăng lên khi sự phổ biến.
Lối sống thành thị cũng cao hơn.
Người nông dân Thái Lan có nguyện vọng được hướng dẫn cụ thể về tiêu chuẩn chất lượng phù hợp với tiêu chuẩn quốc tế đối với mặt hàng gạo hữu cơ trước khi tăng cường gieo trồng loại lúa gạo này trên diện rộng.
Chính phủ Thái Lan giữ vai trò quan trọng trong việc giúp đỡ người nông dân ứng dụng tiêu chuẩn quốc tế để trồng lúa gạo hữu cơ, từ việc hỗ trợ hạt giống đến tìm kiếm thị trường phù hợp.
Compete with Vietnam, so end up we have to buy.
Thị trường thế giới cho sản phẩm hữu cơ ngày một tăng, chính vì vậy Thái Lan đang đứng trước cơ hội xuất khẩu nhiều hơn các loại sản phẩm không có dư lượng hóa chất.
Sản phẩm hữu cơ của Thái Lan đang được các thị trường ưa thích và nhu cầu ngày một cao, trong khi thị phần vẫn còn tương đối nhỏ so với tiềm năng của quốc gia Đông Nam Á này.
Trong khi đó tại Việt Nam, trong bối cảnh người tiêu dùng hiện đang hoang mang trước vấn nạn thực phẩm bẩn, sản phẩm nông nghiệp có quá nhiều dư lượng phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Thì việc ứng dụng và phát triển một nền nông nghiệp hữu cơ chính là niềm hy vọng cho việc xây dựng chất lượng nông sản sạch và bền vững cho tương lai của nông nghiệp Việt Nam.
Việt Nam đang đứng thứ 56 trong các nước sản xuất nông nghiệp hữu cơ trên thế giới và đứng thứ ba tại khu vực Đông Nam Á, sau Indonesia và Philippines, với các sản phẩm là dừa, nho, chè, lúa, cam, cacao, rau.
Nhận thức được xu hướng phát triển sản xuất nông nghiệp hữu cơ trên thế giới cũng như ở Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chủ động xây dựng cơ chế chính sách, tạo hành lang pháp lý cho phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Bên cạnh đó, Bộ Khoa học và Công nghệ cũng đã phối hợp với các bộ ngành, Hiệp hội Nông nghiệp hữu cơ và các doanh nghiệp sửa đổi tiêu chuẩn TCVN 11041 2015 theo hướng tiếp cận tương đương với tiêu chuẩn quốc tế nhưng vẫn bảo đảm các điều kiện sản xuất đặc thù của Việt Nam.

Tiếp tục phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Với quyết tâm xây dựng cơ chế chính sách trên, bước đầu đã tạo ra hành lang pháp lý.
Tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp, các hộ nông dân, hợp tác xã.
Tham gia vào quá trình đầu tư phát triển sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Tính đến nay, một số sản phẩm nông nghiệp hữu cơ Việt Nam đã được chứng nhận quốc tế.
Và xuất khẩu đi nhiều nước trên thế giới, mang lại giá trị kinh tế cao.
Sản xuất hữu cơ đang đứng trước một cái thuận lợi to lớn là Việt Nam.
Cái chủ trương phát triển nông nghiệp Việt Nam là phát triển nông nghiệp bền vững.
Và thích ứng với cái biến đổi khí hậu và hướng tới thân thiện môi trường.
Cũng hòa nhập cùng cái cam kết của chúng ta tại cái hội nghị biến đổi khí hậu.
tại paris năm hai nghìn mười sáu
Rõ ràng đấy những thuận lợi hết sức là to lớn.
Cái thứ hai là cái sự vào cuộc của cơ quan quản lý.
Ngay từ tháng 4 vừa rồi là Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức một cái hội nghị hữu cơ.
Sau đó, sau hội nghị thì cũng sẽ.
Cũng đã đề xuất lên Chính phủ và Chính phủ đã giao là.
Trong năm 2017 là xây dựng cái nghị định phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Và cũng xây dựng một cái đề án phát triển nông nghiệp hữu cơ Việt Nam.
Mặc dù Việt Nam có lợi thế về đất đai, là quốc gia xuất khẩu nông sản lớn.
Trên thế giới với tổng kim ngạch năm 2017 đạt 36, 37 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, ở đấu trường quốc tế, nhiều sản phẩm của chúng ta.
Vẫn yếu thế về thương hiệu.
Bởi chất lượng và giá trị đều thấp.
Điều này tạo ra những khó khăn và thách thức.
Cho sự phát triển của nông nghiệp hữu cơ Việt Nam.
Giá trị lao động của cái sản phẩm hữu cơ là cái chi phí cao.
Trong khi đó là cái thị trường của chúng ta cũng còn nhận thức còn khác nhau.
Chưa phân biệt đâu là hữu cơ, đâu là sản phẩm không hữu cơ.
Khó khăn thứ hai đó là việc chúng ta cần phải tiếp tục hoàn thiện về khung khổ thể chế.
Đặc biệt là các tiêu chuẩn.
Cùng với các cái thiết chế khác của nhà nước.
Như nghị định, như thông tư hay là các cái văn bản pháp luật của nhà nước.
Khó khăn thứ ba đó là để mà khẳng định giữ chỗ đứng trên thị trường.
Thì các sản phẩm hữu cơ phải làm đúng quy trình, đúng phương pháp và đúng tiêu chuẩn.
Khó khăn thứ tư đó là chúng ta cần phải có.
Đã đến lúc cần phải quy hoạch vùng nguyên liệu cho sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Việt Nam nói riêng và khối ASEAN nói chung.
Đang phải đối mặt với những thách thức tự do hóa thương mại.
Vì thế ASEAN cần sản xuất các sản phẩm rau quả và thực phẩm có thể cạnh tranh với các thị trường quốc tế.
Mặc dù là những quốc gia sản xuất hàng đầu về cây lương thực và thực phẩm.
Nhưng hầu hết các nước ASEAN vẫn chưa hoạt động hết công suất của mình.
Để giải quyết tình trạng này.
Các nước ASEAN cần phải biết tận dụng điều kiện khí hậu thuận lợi của khu vực.
Đất đai màu mỡ để tìm cơ hội không chỉ ở cây trồng, chăn nuôi, sản xuất.
Mà còn trong việc quản lý chuỗi cung ứng thực phẩm, cơ sở hạ tầng nông nghiệp.
Điều quan trọng nhất là áp dụng và hài hòa các tiêu chuẩn của các nước ASEAN.
Với việc hình thành các tiêu chuẩn ASEAN và các tiêu chuẩn quốc tế khác.
Nhằm hướng tới một nền nông nghiệp hữu cơ phát triển bền vững trong tương lai.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng khám phá một địa điểm tuyệt đẹp.
Trên hòn đảo Palawan của Philippines.
Vườn quốc gia sông ngầm Puerto Princesa.
Nơi đây nổi tiếng với cảnh đẹp núi đá vôi và một dòng sông ngầm uốn lượn bên dưới.
Ngày 28 tháng 1 năm 2012, vườn quốc gia sông ngầm Puerto Princesa.
Được UNESCO chính thức công nhận là di sản thế giới, một trong bảy kỳ quan mới của thiên nhiên.
Vườn quốc gia sông ngầm Puerto Princesa nằm cách thành phố Puerto Princesa 50 km.
về phía bắc Palawan của Philippines.
Vườn quốc gia sông ngầm Puerto Princesa.
Nổi tiếng với cảnh đẹp núi đá vôi và một dòng sông ngầm chảy uốn quanh ở bên dưới.
Nổi bật với cảnh quan núi đá vôi dài 8,2 km dọc theo hướng dưới sông ngầm.
Điểm nổi bật khác biệt của sông là dòng chảy của nó ảnh hưởng bởi những cơn gió thổi qua một hang động.
Trước khi chảy trực tiếp vào Biển Đông.
Trong hang động chủ yếu gồm nhũ đá, măng đá và một số động lớn.
Phần dưới của sông chịu ảnh hưởng của thủy triều, nó được biết đến là sông ngầm dài nhất trên thế giới.
Tại cửa hang, một đầm phá được bao bọc bởi những cây cổ thụ vẫn đang mọc đến tận mép nước.
Đây là nơi các loài khỉ, thằn lằn lớn và sóc tìm nơi sinh sống.
Vườn quốc gia này cũng là một trong những khu vực bảo tồn đa dạng sinh học quan trọng nhất của Philippines.
Có ít nhất 165 loài chim đã được ghi nhận ở vườn quốc gia, trong tổng số 252 loài chim ở Palawan.
Đặc biệt trong đó có 15 loại đặc hữu của Palawan.
Ở đây cũng là nơi trú ngụ của hơn 30 loài động vật có vú.
Như khỉ đuôi dài, heo dâu, cầy mực.
Puerto Princesa có khí hậu khá mát mẻ, nắng nhẹ, không khí thoáng đãng, thích hợp cho mọi chuyến đi du lịch và tham quan.
Nơi đây có vị trí địa lý nằm tại đường xích đạo ấm và có khí hậu mang tên là siêu hải dương.
Chính vì vậy mà môi trường trong hang động lại vô cùng ấm áp.
Chính vì nhiệt độ thoáng đãng như vậy mà hang động tại đây có thể có sức chứa lên tới 150.000 lượt người ra vào hang trong một ngày.
Phương tiện di chuyển chính tại Puerto Princesa.
Một chiếc thuyền tại đây có thể chở được từ 8 đến 10 du khách.
Do trong hang không có ánh đèn len lỏi tới.
Chính vì vậy, bạn sẽ ngồi ở đầu mạn thuyền và cầm một chiếc đèn pin để soi đường.
Đối với người dân Palawan.
Thì dòng sông ngầm Puerto Princesa là món quà kỳ diệu mà Thượng Đế ban tặng.
Đây là một trong số rất ít những dòng sông ngầm mà du khách có thể tận mắt chiêm ngưỡng trên thế giới.
Chính phủ Philippines rất chú trọng trong việc bảo.
Tồn cũng như khai thác vườn quốc gia này.
Bởi nơi đây mang lại nguồn lợi rất lớn từ du lịch cho Philippines.
Người dân Palawan đặc biệt tôn trọng và rất có ý thức đối với công tác bảo tồn dòng sông ngầm.
Bởi với họ, kỳ quan thiên nhiên này đã giúp họ nâng cao thu nhập bình quân.
Cũng như giúp họ có được một cuộc sống đầy đủ hơn.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.